Thưa quý vị khán giả, nghiên cứu được công bố của hãng AstraZeneca cho thấy kháng thể đơn dòng phòng COVID-19 Evusheld giúp đưa lượng kháng thể cần thiết vào cơ thể với hiệu quả phòng bệnh lên đến 83%, kể cả với biến chủng Omicron.
Hiệu quả này được chứng minh ở những người bị suy giảm miễn dịch do bệnh lý hoặc đang sử dụng các thuốc ức chế miễn dịch như người ghép tạng, ung thư, suy thận, HIV, v.v.
Đây là nhóm bệnh nhân ít đáp ứng miễn dịch với vaccine phòng covid mười chín.
Đây cũng là minh chứng cho rất nhiều câu hỏi về việc người bị ung thư có tiêm Evusheld được không?
Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này, ngay sau đây là giải đáp của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, thì đối với những bệnh nhân đang điều trị ung thư thì có thể tiêm kháng thể đơn dòng Evusheld được không ạ?
Đối tượng đầu tiên đó là những người người ta bị suy giảm miễn dịch.
Như là bị nhiễm HIV hoặc những bệnh nhân bị ung thư.
Người ta bị dùng các cái thuốc chống thải ghép trong quá trình ghép tạng.
Hoặc là bị những cái hội chứng suy giảm miễn dịch bẩm sinh.
Hoặc là bị các cái bệnh lý tự miễn mà cần phải trọng với vaccine COVID-19.
Hoặc là các cái thành phần của vaccine COVID-19 thuộc cái nhóm đối tượng mà khi tiêm mà người ta có các phản ứng như sốc phản vệ đấy ạ.
Như vậy thì bệnh nhân ung bướu của chúng ta thì sẽ thuộc vào cái nhóm là có cái miễn dịch suy giảm.
Bởi vì là những cái người người ta điều trị về ung thư, người ta sử dụng các cái thuốc chống ung thư hoặc là các cái biện pháp hóa trị liệu.
Thì cái dòng tế bào bạch cầu của người ta bị suy giảm cũng như là cái chức năng của nó không ổn định.
Dẫn đến cái việc mà nó đáp ứng ra cái miễn dịch nó không được như mong muốn giống như những người bình thường.
Và những cái đối tượng người bị mắc ung bướu thì chúng tôi vẫn tư vấn là nên tiêm để có thể thêm một cái vũ khí để bảo vệ người bệnh trước đại dịch Covid-19.
Vậy thì kháng thể đơn dòng Evercell có tác dụng trong thời gian bao lâu?
Thưa bác sĩ? Nếu mà nói về kháng thể đơn dòng thì đây bản chất của nó là loại kháng thể mà được thiết kế và sản xuất ở trong phòng thí nghiệm.
Nguồn gốc là ở tế bào lympho B tạo ra hệ thống miễn dịch.
Ví dụ Evusheld là có cái vị trí gắn đặc hiệu với Covid-19 chẳng hạn. Đấy.
Với cái loại cấu tạo của cái kháng thể này thì người ta sẽ thay đổi cái cấu trúc của nó một chút.
Thay đổi cấu trúc về chuỗi nặng của nó với mục đích là tăng cái thời gian bán thải của nó lên.
Và các cái khuyến cáo đều chỉ ra rằng là.
Sau khi tiêm 6 tiếng thì người bệnh sẽ đạt được cái miễn dịch bảo vệ tối thiểu.
Và cái nồng độ bảo vệ trên ngưỡng kéo dài ít nhất là 6 tháng, thậm chí có thể đến 9 đến 12 tháng.
Thưa bác sĩ là đối với người bệnh ung thư đang sử dụng thuốc miễn dịch thì có tiêm được Evercell hay không?
Và khi mà tiêm Evercell thì phải lưu ý những gì ạ?
Liệu pháp miễn dịch cũng là một cái liệu pháp trong điều trị các bệnh lý về ung thư thuộc về liệu pháp toàn thân.
Và ở khoa ung bướu của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chúng tôi cũng có đang rất nhiều bệnh nhân.
Sử dụng các cái thuốc miễn dịch để điều trị ung thư phổi, ung thư đường tiêu hóa, ung thư gan, ung thư vú, vân vân.
Và nói về bản chất thì các cái thuốc miễn dịch điều trị ung thư đấy cũng là có bản chất là kháng thể đơn dòng.
Tuy nhiên thì các cái loại kháng thể đơn dòng được thiết kế nó sẽ khác nhau một chút ở cái đích gắn và cái cơ chế tác dụng nó rất là độc lập.
Vì vậy là những cái người bệnh mà đang sử dụng thuốc miễn dịch thì vẫn hoàn toàn có thể tiêm Evusheld được.
Chỉ có một điểm cần lưu ý đó là khi mà người bệnh đến chuẩn bị tiêm.
Sẽ được qua một phòng khám sàng lọc.
Tại đây thì các bác sĩ sẽ hỏi về các quá trình về tiền sử bệnh lý này.
Rồi là bệnh sử xem là người ta đang sử dụng cái phác đồ điều trị như thế nào.
Các cái thuốc chống ung thư nào người ta đã dừng cách đây bao lâu rồi.
Đấy, để xem là bác sĩ sẽ khám thêm về cả cái tình trạng sức khỏe hiện tại.
Và trong trường hợp cần thiết có thể chỉ định thêm một số các cái xét nghiệm cần thiết cơ bản nữa.
cảm ơn bác sĩ
Cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Ngày 24 tháng 3 năm 2022, hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chính thức nhận bàn giao lô kháng thể đơn dòng Evusheld.
Phòng COVID-19 đầu tiên từ hệ thống tiêm chủng VNVC và AstraZeneca Việt Nam.
Và từ ngày 26 tháng 3, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội và Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chính thức triển khai tiêm kháng thể đơn dòng này cho các đối tượng suy giảm miễn dịch do bệnh lý.
Người bị dị ứng nặng không tiêm được vaccine covid mười chín.
Hoặc đang sử dụng các thuốc phác đồ điều trị miễn dịch, cơ thể không tạo được miễn dịch với vaccine phòng covid mười chín như.
Người cấy ghép tạng, bệnh nhân ung thư, bệnh nhân suy thận HIV.